Sau khi thảo luận tại đoàn đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả thảo luận tại đoàn đại biểu Quốc hội.
Và giải trình tiếp thu ý kiến của đại biểu Quốc hội về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội đã bầu Chủ tịch nước bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Chiều nay, trưởng ban kiểm phiếu công bố kết quả kiểm phiếu bầu Chủ tịch nước.
Tổng thư ký Quốc hội Nguyễn Hạnh Phúc trình bày dự thảo nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết bầu Chủ tịch nước.
Lễ tuyên thệ của Chủ tịch nước sẽ được truyền hình phát thanh trực tiếp.